Sau 4 ngày thực hiện thí điểm ứng dụng phần mềm iParking trong việc tìm kiếm và thu phí điểm đỗ xe trên hai tuyến phố Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo.
Đa số người dân đều ủng hộ phương thức đỗ xe thông minh này.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn còn bỡ ngỡ và có nhiều câu hỏi thắc mắc xung quanh câu chuyện đỗ xe thông minh.
Từ ngày 1 tháng 5, 17 điểm đỗ xe ứng dụng hệ thống đỗ xe qua điện thoại di động đồng loạt được thí điểm trên hai tuyến phố Lý Thường Kiệt và Trần Hưng Đạo.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, sau 4 ngày triển khai, nhiều khách hàng phản ánh khá tốt về ứng dụng.
Bởi nó cho phép khách hàng có thể tìm kiếm và thanh toán chỗ đỗ xe qua chiếc điện thoại.
Đa phần lái xe sau khi được nhân viên hỗ trợ hướng dẫn cú pháp nhắn tin đều vui vẻ, ủng hộ công nghệ mới áp dụng. Thực tế là buổi đầu ấy, để mà gửi xe như này thì dĩ nhiên khi xuống xe cũng có thấy cái bất tiện. Nhưng sau đó thì cũng có cái là thuận lợi cho chúng tôi, ví dụ như việc.
Đỗ như thế nào đó, thời gian như thế nào thì có thể khi mà tin nhắn báo về thì mình có muốn đỗ thêm, mình chỉ việc gửi tin nhắn là có thể là bắt gặp được để cho mình.
Chương trình iParking của mình ấy, thì là nó hợp lý cho những người đỗ xe, nó tạo thuận lợi và nó cũng là để cho người mà khi người ta sử dụng cái dịch vụ.
Người ta cảm thấy nó là cái khách quan và là minh bạch mà cũng là hợp lý.
Tại vì anh đỗ được xe thời gian dài thì anh sẽ chịu phí cao và khi anh đỗ thời gian ít thì nó vì cái phí nó là cũng ít.
Bên cạnh ý kiến phản hồi tốt.
Thì trong những ngày đầu của giai đoạn thí điểm này, nhiều người dân vẫn tỏ ra bỡ ngỡ và có nhiều ý kiến xung quanh việc đỗ xe thông minh.
Đối với những người ít quan tâm đến công nghệ, thời gian đầu sẽ khó khăn trong việc sử dụng.
Cùng với đó, các điểm giữ xe chỉ chấp nhận cho khách gửi xe thanh toán qua thẻ tín dụng khi dùng phần mềm iParking hoặc qua cú pháp tin nhắn điện thoại.
Trong khi đó, phần lớn lái xe vẫn giữ thói quen cũ là đỗ xe, sau đó thanh toán tiền mặt.
Còn với bản thân mình thì mình thấy nó không được thuận tiện cho lắm.
Thứ nhất là nó phải liên kết với cả thẻ của ngân hàng và nếu mà không thì nhắn tin thì mình thấy nó không phù hợp lắm.
Tại vì nhắn tin chỉ hạn chế là một tiếng một lần, và những cái lúc một lần sau mình muốn nhắn thêm thì lại phải đợi.
Thì các lượt sau mình thấy như thế rất là bất cập, tại vì có những việc mình đang làm mà mình không thể sử dụng điện thoại được.
Thực sự là cũng có rất là nhiều khó khăn bởi vì là người dân chưa quen.
Họ vẫn quen với hình thức xé vé và thu tiền mặt, nhưng mà mặc dù như vậy thì chúng tôi cũng rất là cố gắng để hết sức mình hỗ trợ cho khách hàng.
Hiện tại, phần mềm vẫn đang trong thời gian chạy thử nghiệm và sẽ tiếp tục được nâng cấp để thân thiện và dễ tiếp cận hơn với người dân.
Trong thời gian đầu thí điểm, tại mỗi điểm đỗ xe đều có từ hai nhân viên hỗ trợ thao tác đỗ xe, thanh toán cho khách hàng.
Các nhân viên sẽ tư vấn hay trực tiếp hướng dẫn lái xe thanh toán tiền đỗ xe và phát tờ rơi.
Để lái xe biết đến dịch vụ đỗ xe thông minh.